Thưa quý vị, theo bản tin dịch COVID-19 vào sáng ngày 21 tháng 7 của Bộ Y tế cho biết.
Việt Nam đã có 8.669 bệnh nhân được công bố khỏi bệnh tính từ ngày 27 tháng 4 đến nay.
Hơn 4,33 triệu liều vaccine covid mười chín đã được tiêm chủng trên cả nước.
Sáng nay ngày 21 tháng 7, Việt Nam có thêm 2.787 ca mắc.
Trong đó thành phố Hồ Chí Minh vẫn nhiều nhất với 1.730.
Thưa quý vị, tính đến ngày 20 tháng 7, Bệnh viện Giã chiến số 1 tp Hcm có 4.423 F đang điều trị tại đây.
Nhưng từ ngày 27 tháng 6 đến nay, số bệnh nhân xuất viện đã là một.
Đây là một tin vui giữa tình hình dịch bệnh có diễn biến căng thẳng tại thành phố Hồ Chí Minh.
Theo ban giám đốc bệnh viện giã chiến số 1 tp hcm.
Trong số hơn 1.700 trường hợp F được xuất viện trong thời gian qua.
Có 190 ca vẫn có kết quả xét nghiệm.
Dương tính với sars cov hai nhưng chỉ số nồng độ virus thấp có thể xuất viện và tiếp tục theo dõi tại nhà.
Bệnh viện giã chiến thu dung điều trị covid mười chín số 1 đi vào hoạt động từ ngày 26 tháng 6.
Có quy mô 4.500 giường đặt tại ký túc xá của Trung tâm Giáo dục Quốc phòng và An ninh Đại học Quốc gia Đại học Tp hcm.
Theo Sở Y tế tp hcm, Bệnh viện Giã chiến số 1 là loại hình cơ sở tiếp nhận điều trị tầng 1 của mô hình tháp 4 tầng.
Có nhiệm vụ tiếp nhận điều trị toàn bộ số ca mắc mới.
Các trường hợp đang được cách ly tập trung F1 chuyển sang F.
Đồng thời cơ sở y tế này chủ động phân loại độ nặng của bệnh nhân để kịp thời chuyển tuyến.
Giảm tình trạng quá tải tại các bệnh viện được phân công tiếp nhận và điều trị trường hợp nặng hơn.
Chủ tịch UBND tp Hà Nội vừa chỉ đạo khẩn hai lực lượng công an và giao thông vận tải.
Khắc phục ngay tình trạng ùn tắc cục bộ tại 22 chốt kiểm dịch ra vào thành phố.
Sở Giao thông Vận tải thành phố cũng đã chỉ đạo thanh tra.
Sở Giao thông Vận tải tại 22 điểm chốt trên địa bàn.
Đối với phương tiện đã được cấp thẻ nhận diện phương tiện sẽ cho qua ngay.
Cần thiết thì kiểm tra sát xuất và hạn chế để xảy ra ủn tắc giao thông trên các tuyến.
Đồng thời, Sở Giao thông Vận tải đã chỉ đạo ban duy tu cùng phòng kết cấu.
Bố trí biển báo, phối hợp với thanh tra phân loại luồng xanh để các phương tiện được di chuyển thuận tiện.
Đối với các phương tiện cá nhân, ngay sau khi có chỉ đạo của Chủ tịch UBND tp.
Công an tp Hà Nội đã nghiên cứu và có biện pháp để giải quyết nhanh nhất các thủ tục.
Để người dân thuận tiện trong việc lưu thông, trong đó cố gắng tối đa giảm thủ tục hành chính.
Để các phương tiện nhanh chóng lưu thông qua chốt, lực lượng chức năng cũng khuyến cáo.
Người điều khiển phương tiện giao thông cần chuẩn bị sẵn các loại giấy tờ cần kiểm tra.
Và khuyến khích khai báo y tế online trước khi đến chốt.
Thưa quý vị, trong những ngày qua, tình hình dịch bệnh COVID-19 trên địa bàn tỉnh Cà Mau có diễn biến phức tạp.
Cán bộ chiến sĩ công an tỉnh đã cùng các lực lượng chức năng căng mình.
Ngày đêm bám trụ, bất kể mưa nắng để kiểm tra lượng người và phương tiện ra vào tỉnh.
Nhằm ngăn chặn kịp thời nguồn lây lan dịch bệnh covid mười chín.
Và với tinh thần cùng chung tay chống dịch thì đã có không ít những tình cảm thể hiện tình quân dân.
Tạo thêm sức mạnh và động lực để cán bộ chiến sĩ vượt qua khó khăn vất vả, hoàn thành tốt nhiệm vụ được giao.
Đây là hình ảnh.
Vào những buổi tối tại các chốt kiểm tra phòng chống dịch covid mười chín trên quản lộ Phụng Hiệp.
Đoạn giáp danh địa bàn giữa Cà Mau và Bạc Liêu. Tuyến đường trên là một trong những tuyến có lưu lượng.
Người và phương tiện từ các tỉnh thành đổ về đây rất lớn.
Chính vì vậy, bên cạnh việc đảm bảo an ninh trật tự, trật tự an toàn giao thông.
Thì việc kiểm tra, kiểm soát chặt chẽ, kịp thời phát hiện những người đi về từ vùng dịch.
Đưa cách ly tập trung là nhiệm vụ quan trọng được đặt lên hàng đầu.
Bất kể lúc nào, cán bộ chiến sĩ công an tỉnh và các lực lượng chức năng.
Vẫn kiên trì bám trụ, quyết tâm ngăn chặn dịch covid mười chín ngay từ cửa ngõ.
Dù mưa, dù nắng thì anh em vẫn ra ngoài vị trí mà đã được phân công.
Để phân luồng rồi hướng dẫn bà con trên xe, tất cả bà con xe xuống.
Để khai báo y tế theo đúng quy định.
Những cái trường hợp mà cố tình mà trốn đi qua trạm.
Như là trốn trên thùng xe tải nè, rồi trường hợp là giả dạng đi bộ nè.
Chúng tôi phát hiện, chúng tôi sẽ cương quyết xử lý nghiêm những trường hợp nào.
Không để lọt những người mà chưa khai báo y tế mà để vào cái khu vực thành của nội thành phố Cà Mau.
Những ngày gần đây, lưu lượng người dân lao động từ các tỉnh thành trở về Cà Mau ngày một đông.
Để vừa đảm bảo công tác phòng chống dịch, vừa giữ gìn an ninh trật tự.
Giám đốc công an tỉnh đã điều động lực lượng phương tiện tăng cường hỗ trợ.
Các chốt kiểm tra phòng chống dịch covid mười chín.
Trước những khó khăn vất vả trong quá trình thực hiện nhiệm vụ.
Những ngày qua, không ít tập thể cá nhân mạnh thường quân hàng ngày cùng nhau vận động quyên góp.
Để mua từng thùng mì, nấu những phần ăn và các vật dụng thiết yếu trong sinh hoạt khác.
Mang đến tặng cho cán bộ chiến sĩ tuyến đầu phòng chống dịch COVID-19. Bữa đó lại lần đầu thấy các chiến sĩ người nào người nấy ăn mì gói á, rồi cái về cái.

để mua từng thùng mì nấu những phần ăn và các vật dụng thiết yếu trong sinh hoạt các mệnh mạnh giả